Đề án cải tiến biểu giá điện sinh hoạt được xây dựng với ba phương án biểu giá bậc thang.
Với 5 bậc thang, 4 bậc thang và 3 bậc thang.
Đây là nội dung chính được các đại biểu tập trung thảo luận cho đề án nghiên cứu cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện Việt Nam.
Được Tập đoàn Điện lực Việt Nam tổ chức sáng nay ngày 5 tháng 11.
Theo đó, phương án 3 bậc cách chia như sau: hộ dùng dưới 100 kWh một tháng, bậc 1.
Bậc hai là hộ từ 101 đến 400 kwh và bậc ba là các hộ dùng trên 400 kwh.
Phương án 4 bậc được chia theo cách: bậc 1 từ 0 đến 100 kWh, bậc 2 từ 101 đến 300 kWh.
Bậc 3 từ 301 đến 600 kWh và bậc 4 là hộ dùng từ 601 kWh trở lên.
Và phương án 5 bậc thì bậc 1 từ 0 đến 100 kWh, bậc 2 từ 101 đến 200 kWh.
Bậc 3 từ 201 đến 400 kWh, bậc 4 từ 401 đến 700 kWh.
Và bậc 5 từ 701 kwh trở lên.
Trong đó, phương án 5 bậc đã nhận được sự ủng hộ của các nhóm nghiên cứu và đông đảo các chuyên gia.
Bởi việc chia các bậc thang dùng nhiều điện chi tiết hơn, phù hợp với đặc điểm tiêu dùng hiện nay.
Và cũng phù hợp với năm bậc thang thu nhập của hộ gia đình.
Cùng với đó, nhóm thực hiện đề án cũng kiến nghị cần luật hóa chu kỳ điều chỉnh giá quy định.
Kèm theo cơ cấu biểu giá bán lẻ điện theo phương án 6 tháng một lần và được quy định bằng các văn bản pháp lý.
Của các cấp có thẩm quyền, công khai chu kỳ điều chỉnh giá.
Thời điểm điều chỉnh nên lựa chọn theo mùa mưa, mùa khô, tránh các thời điểm nhạy cảm.
Có sự thay đổi đột biến về sản lượng.